Ngày hôm nay, Công an huyện Long Hồ của tỉnh Vĩnh Long cho biết đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ tổ chức khám nghiệm tử thi một thi thể là nam giới đang trong giai đoạn phân hủy trên sông Cổ Chiên.
Cụ thể vào khoảng 9 giờ ngày 20 tháng 8, người dân giăng lưới trên sông Cổ Chiên phát hiện một thi thể nổi trên sông đoạn thuộc thủy phận ấp An Long, xã An Bình, huyện Long Hồ. Tiếp nhận tin báo, công an huyện Long Hồ.

cụ thể vào khoảng chín h ngày hai mươi tháng tám người dân răng lưới trên sông an long xã an bình huyện long hồ

Nguyên trạm trưởng trạm y tế phường Đồng Văn về tội giả mạo trong công tác. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thị xã Duy Tiên đã điều tra xác định tại trạm y tế phường Đồng Văn, thị xã Duy Tiên diễn ra tình trạng cấp giấy chứng nhận nghỉ ốm không đúng quy định cho một số công nhân đang lao động trong các khu công nghiệp trên địa bàn để số người này được hưởng chế độ bảo hiểm xã hội.
Trước đó, lực lượng công an đã khám xét khẩn cấp nơi ở, nơi làm việc của Phan Thanh Sơn và phát hiện thu giữ một dấu chức danh của Sơn, một bộ máy vi tính cùng nhiều tài liệu khác có liên quan.
Thưa quý vị, thời gian gần đây thì tình hình hoạt động của tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua mạng viễn thông, mạng internet, mạng xã hội vẫn diễn biến phức tạp, xảy ra trên toàn quốc với nhiều thủ đoạn hoạt động mới, tinh vi, gây thiệt hại lớn về tài sản cho người dân.

Thủ đoạn của các đối tượng vẫn là đánh vào tâm lý nhẹ dạ, thiếu cảnh giác và lòng tham của nhiều người dân khi tương tác, trao đổi và mua bán trên mạng xã hội.
Tại tỉnh Bắc Kạn thì vẫn tiếp tục có những nạn nhân mới của những chiêu trò lừa đảo này.
Mới đây, một người phụ nữ trú tại huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Kạn đã đến phòng giao dịch của ngân hàng yêu cầu rút tiền từ tài khoản tiết kiệm đang gửi tại đây với số tiền 150 triệu đồng để nạp tiền vào tài khoản và chuyển tiền vào gói đầu tư chứng khoán mà chị mới tham gia.
Nghi ngờ có dấu hiệu bị lừa đảo, nhân viên giao dịch của ngân hàng đã cảnh báo khách hàng và báo cáo lãnh đạo ngân hàng liên hệ với lực lượng công an tỉnh Bắc Kạn để phối hợp giải quyết. Nó dễ vài từ của em.
Sau khi được nghe tuyên truyền, giải thích, nữ khách hàng đã tạm dừng việc giao dịch. Tuy nhiên trước đó, chị này đã chuyển tiền theo hướng dẫn của các đối tượng với số tiền 90 triệu đồng.

Phạm Nguyễn Anh Thiên sinh năm 2005, Cao Khả Bôn sinh năm 2006, Đặng Duy Quốc Khánh sinh năm 2007, cùng chú tại huyện Quảng Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an tp Huế đã lập biên bản xử lý số thanh niên này.
Các lỗi chạy dàn hàng ngang từ 3 xe trở lên, lạng lách đánh võng, không có giấy phép lái xe và không đội mũ bảo hiểm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long cho biết đã vận động thành công đối tượng Trần Văn Quốc.
Sinh năm 1976, trú tại xã Bình Ninh, huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long bị truy nã về hành vi đánh bạc ra đầu thú.
Trước đó vào ngày 1 tháng 10 năm 2022, lực lượng công an phát hiện bắt quả tang 10 đối tượng đang tụ tập lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tại phần đất chống thuộc ấp Phú Hưng, xã Phú Thành, huyện Trà Ôn.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hơn 19 triệu đồng cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trà Ôn xác định Trần Văn Quốc có tham gia vụ đánh bạc trên nên đã mời về cơ quan công an để làm việc.
Quốc khai nhận có tham gia vụ đánh bạc và giữ vai trò quản lý, thu, trung chi tiền hộ cho đối tượng Nguyễn Thanh Nam làm cái, đứng ra lắc tài xỉu cho các đối tượng tham gia đánh bạc.
Vào ngày 28 tháng 7 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trà Ôn đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối với Quốc để điều tra về hành vi đánh bạc.
Nhưng Quốc đã bỏ trốn nên đến ngày 2 tháng 8, công an huyện Trà Ôn đã ra quyết định truy nã.
Qua công tác tuyên truyền vận động, đến ngày 14 tháng 8, Quốc đã đến cơ quan công an đầu thú để được hưởng chính sách khoan hồng của Đảng, Nhà nước.
Cất giấu ma túy số.
Lượng lớn trong các thùng hàng đồ ăn vặt để mang giao cho khách, hai bị cáo là Nguyễn Trung Dũng và Trương Thị Kim Hằng cùng trú tại phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng vừa bị Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng xét xử sơ thẩm về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, vào tối ngày 4 tháng 6 năm 2022, Hằng gửi đồ ăn vặt cho một shipper đi giao thì bị công an quận Hải Châu bắt quả tang, thu giữ 40 viên thuốc lắc và 20 gram ketamin ngụy trang trong những gói mì, Đến công ty một phát. bánh phồng tôm.
Khám xét nơi ở của Dũng và Hằng, cơ quan công an thu giữ lượng ma túy lớn.
Tại phiên tòa, Dũng thừa nhận từ tháng 4 năm 2022 đã 5 lần giao dịch ma túy với hơn 2.000 viên thuốc lắc và 200 gram kentamin, tổng giá trị gần 500 triệu đồng.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Nguyễn Trung Dũng mức án trung thân, Trương Thị Kim Hằng.